Ngày 11 tháng 3, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc, quy định tại khoản 2 điều 249 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, có đủ căn cứ xác định, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can số 9 và ra lệnh bắt bị can số 205 để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Hóa.
Sinh ngày 10 tháng 3 năm 1958 tại Bình Định, nơi cư trú, tập thể quận ủy Đống Đa, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc, quy định tại khoản 2 điều 249 Bộ luật hình sự năm 1900.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Trước đó, cùng ngày, Chủ.
Đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Nguyễn Thanh Hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.